Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Đặng Quốc Duy sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một để làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua làm việc, đối tượng Đặng Quốc Duy khai nhận đã thuê lại căn hộ này, gắn các thiết bị cách âm rồi thông qua mạng xã hội.
Cho các đối tượng khác đến thuê phòng để sử dụng trái phép ma túy với giá 2 triệu đồng một đêm.
Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.